Ngày 2 tháng 9 năm 1978, báo Nhân dân chính thức được in tại thành phố Đà Nẵng nhằm đưa tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân đến với cán bộ, đảng viên, nhân dân và chiến sĩ khu vực miền Trung Tây Nguyên, chính xác về nội dung, đẹp về hình thức và phát hành cùng lúc trên toàn quốc.
Uy tín, chất lượng của nhà in báo Nhân dân trước đây và nay là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên in báo Nhân dân Đà Nẵng đã thu hút được nhiều khách hàng là các tòa soạn báo và được đánh giá cao.
Năm 1997, sau khi tách ra từ báo Quảng Nam Đà Nẵng cũ, báo Đà Nẵng đã chọn công ty in báo Nhân dân để in ấn và phát hành báo Đảng của địa phương đến với cán bộ, đảng viên và nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nhờ bề dày truyền thống, tinh thần trách nhiệm cao, cơ sở vật chất hiện đại, công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng đã trở thành đối tác uy tín, tri kỷ không chỉ với báo Đà Nẵng mà nhiều tờ báo khác ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên.